Nhằm tiếp tục đem tới những hình ảnh về một thủ đô ngày càng sạch đẹp hơn trong mắt nhân dân cả nước nói riêng.
Và cũng như bạn bè quốc tế nói chung, tại Hà Nội, các bốt điện trên trục đường chính Tôn Đức Thắng.
Nguyễn Lương Bằng, Tây Sơn đã và đang được khoác lên mình những chiếc áo mới sặc sỡ màu sắc với chủ đề.
Hoa và phố. Theo đó, dự kiến sẽ có 180 đến 200 bốt điện sẽ được chỉnh trang trong đợt này.
Hà Nội trong tiết trời lúc mưa, lúc nắng, lúc oi ả đến ngột ngạt, lúc lại se lạnh đến nao lòng.
Trên các con phố Tôn Đức Thắng, Nguyễn Lương Bằng, Tây Sơn thuộc quận Đống Đa của thủ đô Hà Nội.
Những người họa sĩ trẻ này vẫn đang miệt mài với công việc của mình.
Thông qua những hình ảnh các loài hoa và những con phố thân quen của Hà Nội.
Những bốt điện cũ kỹ bị bôi bẩn bởi các loại quảng cáo đang dần thay da, đổi thịt.
Trở nên lung linh hơn, sắc màu hơn.
Đây là một trong những hoạt động của dự án Sắc màu Hà Nội.
Một dự án đã và đang nhận được sự ủng hộ tích cực của nhân dân.
Đấy là một cái tôi cho là rất là tốt. Như vậy tức là giáo dục nhân dân.
Và làm cho thành phố chúng ta cũng đẹp lên, con người được văn minh lên.
Tôi cảm thấy rất là văn minh và lịch sự vì khi mang tính chất dân gian và mang lại hình ảnh đẹp cho phố phường.
Các cái tuyến phố, các cái tuyến đường thì rất cần đến sự đầu tư về cây xanh.
Về chiếu sáng, về thoát nước, về chỉnh trang mặt tiền các công trình.
Và nhất là đây là chúng ta đang thực hiện cái chỉnh trang các cái bộ phận hạ tầng kỹ thuật trên các tuyến hè phố.
Với mong muốn tiếp tục lan tỏa tới người dân thủ đô và nhân dân cả nước.
Về một tinh thần gắn kết, xây dựng thủ đô thành một điểm đến gần gũi hơn, tươi đẹp hơn.
nhờ sự hỗ trợ của ủy ban nhân dân
Ủy ban nhân dân quận và các cấp, ban, ngành cùng công ty cổ phần thời trang M2 Việt Nam.
Anh Hoàng Thế Mạnh và các họa sĩ trẻ trong nhóm đã tích cực thực hiện những tác phẩm nghệ thuật đường phố này.
Như là một điểm nhấn mới ở thủ đô trong mắt người dân và du khách.
Cái tâm trạng của tôi đầu tiên nó rất là vui.
Vì có đã đóng góp được một cái phần công sức nhỏ của mình để làm đẹp cho cái không gian thủ đô mà mình đã được sinh sống.
Đây là sự chung tay của rất là nhiều đơn vị.
Cho đến những cá nhân tự do để làm cho đô thị mình sạch sạch đẹp hơn.
Và muốn truyền đạt đến những người dân, những người sống xung quanh mà có những bốt điện ở trước cửa nhà.
Thì mình giảm bớt những cái việc dán quảng cáo và vẽ bậy lên bốt điện đi.
Vẽ bốt điện này nó mang lại rất là nhiều ý nghĩa.
Nó làm đẹp cái cảnh quan của thành phố, cũng là nâng cao cái ý thức của người dân.
Có thể thấy với ý nghĩa thiết thực của mình.
Việc làm mới các bốt điện bằng những bức tranh vẽ rực rỡ sắc màu.
Đã nhận được những tín.
Hiệu tích cực khi vừa mang lại mỹ quan đô thị.
Lại vừa góp phần nâng cao ý thức chung tay giữ gìn cảnh quan xanh, sạch đẹp cho thủ đô.